Thưa quý vị, thời gian gần đây, nhiều người dùng dịch vụ thông báo số dư SMS Banking của một số ngân hàng.
Tỏ ra ngỡ ngàng khi bị trừ phí của tháng 1 năm nay tăng so với những tháng trước.
Có nhiều trường hợp bị thu phí lên tới 55.000 hoặc là 77.000 đồng.
Dù là không phải là số tiền quá lớn, thế nhưng đối với nhiều người.
Thì mức tăng phí này không được thông báo trước và có phần bất hợp lý.
Việc này khiến cho nhiều khách hàng khó chịu hoặc thậm chí là hủy dịch vụ SMS Banking của ngân hàng.
Những ngày vừa qua trên mạng xã hội, rất nhiều người dân đồng loạt phản ánh và không khỏi ngỡ ngàng.
Vì mức thu SMS banking của ngân hàng Vietcombank tăng cao.
Theo đó, họ nhận được thông báo tin nhắn trừ tiền phí dịch vụ hàng tháng.
Với mức từ 55 đến 77 đồng một tháng.
Đây là mức phí cao nhất từ trước đến nay.
Thì tháng này tôi bị thua đến 77.000 đồng, có nghĩa là gấp 7 lần so với tháng trước.
Thì tôi cũng đã gọi lên tổng đài của Vietcombank và được trả lời là.
Ngân hàng mới thay đổi chính sách từ đầu năm nay.
Thì thay vì thu theo gói là 11.000 đồng một tháng.
Thì ngân hàng áp dụng phí dịch vụ ngân hàng qua tin nhắn SMS theo số lượng tin nhắn trong tháng.
Là một người khách hàng thì mình thấy là cái việc thu phí như vậy thì rất là cao và không chính đáng.
Mình thì đã dùng Vietcombank đã 3 năm nay rồi.
Và mình thực sự ngỡ ngàng vì cái chi phí nó đắt như vậy.
Mình thì cũng đã liên hệ với tổng đài và được giải thích là do cái số lượng tin nhắn.
Và đến bây giờ thì mình đã hủy cái dịch vụ SMS Banking của Vietcombank.
Trên thực tế, tính từ tháng 1 năm 2022.
Ngân hàng Vietcombank đã áp dụng mức phí mới đối với dịch vụ nhận tin nhắn chủ động qua SMS.
phí thu của việt công banh giao động từ mười một đến bảy mươi bảy đồng trên một tháng
Đến 77.

Nếu tính cả năm, người dùng có thể phải đóng phí tin nhắn SMS cao nhất lên tới 924.000 đồng.
Mức phí thu của một số ngân hàng khác có giá tương đương Vietcombank như ngân hàng Techcombank.
Mức phí giao động từ 13.200 đồng đến 82.500 đồng.
Một năm phí SMS cao nhất lên tới 990.000 đồng.
Một ngân hàng khác là BIDV, phí thu từ 9.900 đồng đến 77.000 đồng một tháng tùy số lượng tin nhắn.
Tương tự như Vietcombank, phí tin nhắn SMS cao nhất mà BIDV có thể thu của khách hàng.

Có thể nói những băn khoăn của người dùng là có cơ sở.
Vì bất kỳ một thay đổi nào cũng cần phải có sự chấp thuận của khách hàng.
Đặc biệt là biến động về giá cước của dịch vụ.
Trước sự bức xúc của người dân về phí dịch vụ thông báo số dư của ngân hàng tăng cao.
Vừa qua, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với tiến sĩ Nguyễn Quốc Hùng.
Tổng thư ký Hiệp hội Ngân hàng Việt Nam để chia sẻ thêm về vấn đề này.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn ông Nguyễn Quốc Hùng, Tổng thư ký Hiệp hội Ngân hàng Việt Nam đã nhận lời tham dự buổi phỏng vấn của chúng tôi ngày hôm nay.
Trong những ngày này thì nhiều người ngỡ ngàng trước phí SMS banking khá là cao.
Và ông có thể đánh giá như thế nào về vấn đề này ạ? Và đơn vị nào sẽ là đơn vị chịu trách nhiệm về vấn đề này? Thực ra thì hiện nay là.
Cũng phải nói rõ là các tổ chức tín dụng không như ngày xưa nữa.
Việc ứng dụng ngân hàng hiện đại, cho nên là ngoài cái việc sử dụng tin nhắn là có sử dụng app của ngân hàng.
Và tất cả những các cái tổ chức khách hàng và cá nhân sử dụng các cái mở tài khoản tiền gửi tại ngân hàng có thể khai báo diễn biến thông báo số dư qua app.
Tuy nhiên của ngân hàng và không phải mất phí.
Tuy nhiên thì bên cạnh đó thì có thể là sử dụng cái việc mà sử dụng tin nhắn mà SMS banking.
Để có thể thông báo số dư của khách hàng thì tất cả cái sử dụng này ngân hàng không làm ra được.
Ngân hàng không làm được thì ngân hàng phải thu phí. Thu phí là thu phí từ là của khách hàng để trả.
Cho nhà mạng. Tại sao một mức phí cho một loại hình dịch vụ của ngân hàng lại gây tranh cãi đến như vậy? Và có phải là do nó bất hợp lý hay là chưa phù hợp ở điểm nào không ạ?

Đây là gì, các cái việc mà hiện nay các ngân hàng, các tổ chức tín dụng trong đó là ngoại thương là người ta miễn phí toàn bộ phí thanh toán.
Tất cả những cái hoạt động liên quan đến phí thanh toán là các khách hàng không thu phí.
Và chỉ có thu phí đối với những cái khoản mà họ không làm ra được.
Đấy là phí dịch vụ SVF.
Và như vậy là gì? Là họ chỉ làm một cái động thái là chỉ là thu hộ tất cả những các cái hoạt động mà liên quan đến banking của.
Diễn biến về số dư. Anh càng mà có tin nhắn nhiều thì anh càng phải trả tiền nhiều.
Có một thực tế cho thấy là xu hướng các ngân hàng hiện nay miễn phí một số loại hình dịch vụ.
Như là miễn phí chuyển tiền để thu hút khách hàng.
Nhưng lại thu tiền cước như là SMS banking, phí phát hành hay là phí thường niên.
Rất nhiều loại phí mà có khi là khách hàng lúc ký.
Hợp đồng cũng không đọc đến.
Ông đánh giá sao về việc này?
Cái việc thu vào đến 77.000 hay bao nhiêu nó phụ thuộc vào cái số lượng tin nhắn.
Và người ta quy định như vậy rồi thì tôi biết rằng là thông tin sau khi thông tin mà trên các phương tiện thông tin đại chúng cũng thông báo là cái.
Việc là các tổ chức tín dụng thu phí cao thì tôi đã kiểm tra.
Rồi. Như vậy là có những ngân hàng thu lỗ hàng năm hàng trăm tỷ.
Bây giờ họ không thể tiếp tục lỗ mãi như thế được khi mà họ không thu phí một đồng nào liên quan đến tài khoản của khách hàng liên quan đến vấn đề hoạt động thanh toán. Thế.
Bây giờ coi như là tiếp tục phải hỗ trợ nữa thì làm sao họ đủ khả năng tài chính nào để hỗ trợ tiếp trong bối cảnh.

Mà tổ chức tín dụng nào chịu được. Vậy chính sách nào cho vấn đề bất cập này? Và theo ông thì ông sẽ có những đề xuất hay là giải pháp nào để giải quyết triệt để những khúc mắc của người dân?
Tổ chức tín dụng với cả nhà mạng nên xem xét.
Và tiến tới nhà mạng không xem xét thì chắc chắn là gì, các tổ chức.
Ứng dụng sẽ kêu gọi toàn khách hàng của mình sử dụng qua app.
lưu ý ảnh hưởng trực tiếp đến kinh doanh của các nhà mạng đó
cho nên nếu như cơ chế thị trường anh không điều chỉnh phù hợp với thực tế

Chịu trách nhiệm về cái việc kinh doanh của mình. Thì cái này thì tôi đã kiến nghị với cả hiệp hội ngân hàng, đã kiến nghị với cả Bộ Thông tin Truyền thông rồi.
Theo lý giải của đại diện các ngân hàng.
Việc ngân hàng đẩy phí thu dịch vụ tin nhắn chủ động qua SMS.
Là do hiện đa số khách hàng đều dùng app.
Nên ngân hàng khuyến khích khách hàng sử dụng thông báo qua các app của ngân hàng.
Thay vì nhận tin nhắn qua SMS.
Hầu hết các ngân hàng đã thực hiện miễn giảm toàn bộ phí chuyển tiền.
Và phí duy trì trên kênh ngân hàng số.
Người dân có thể đăng ký lựa chọn nhận biến động số dư qua app của ngân hàng.
sẽ giúp tiết kiệm chi phí minh bạch và an toàn hơn